Tiếp tục là những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Cách đây ít giờ đồng hồ, Bộ Y tế đã công bố thêm 2 ca mắc tại Việt Nam.
Ca nhiễm thứ 48 là nam giới, 31 tuổi, trú tại phường 14, quận 10, tp Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân này ngồi chung xe ô tô với bệnh nhân thứ 45 và tiếp xúc với bệnh nhân số 34 tại tỉnh Bình Thuận.
Và đây cũng chính là người thứ 10 bị lây từ ca bệnh thứ 34.
Còn bệnh nhân thứ 49 cũng là nam giới, 71 tuổi, quốc tịch Anh, là chồng của bệnh nhân thứ 30 tại Huế.
Đây cũng chính là hành khách người nước ngoài đi trên chuyến bay VN.
Bệnh nhân đã được cách ly từ ngày 8 tháng 3 và đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Tính cho đến sáng ngày hôm nay, COVID-19 đã xuất hiện tại 139 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Khiến cho hơn 145 người nhiễm, hơn 5.400 ca tử vong.
Châu Âu chính thức là tâm dịch mới của đại dịch COVID-19.
Trong 24 giờ vừa qua, trong khi số ca nhiễm mới tại Trung Quốc đã giảm rất mạnh.
Với chỉ 22 người mắc mới và 8 ca tử vong.
Thì Italia đã trải qua một ngày có số ca tử vong cao nhất kể từ khi dịch bùng phát tại nước này.
Với 250 bệnh nhân thiệt mạng, thêm 2.547 người nhiễm mới.
Sau Italia, Iran đã ghi nhận thêm 1.289 ca nhiễm mới và 85 ca tử vong.
Tại Tây Ban Nha, số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 đã tăng đột biến hơn 3.000 người.
tại mỹ đã có thêm năm trăm bảy mươi hai ca nhiễm mới
172 ca nhiễm mới và 48 ca tử vong.
Hàn Quốc, Đức, Pháp, Nhật Bản, Thụy Sĩ tiếp tục ghi nhận thêm các ca nhiễm mới.
Trước thực trạng trên, vào 2 giờ sáng ngày hôm nay theo giờ Hà Nội.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng đưa ra cam kết cải tổ cách tiếp cận xét nghiệm virus tại Mỹ.
Với các lựa chọn dịch vụ nhanh chóng và thuận tiện.
Cùng ngày, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn lãnh thổ Tây Ban Nha.
Và không loại trừ khả năng phong tỏa thủ đô Madrid từ 1 đến 2 ngày.
Từ ngày hôm nay, Georgia sẽ đóng cửa biên giới với Armenia và Azerbaijan trong vòng 10 ngày do COVID-19.
Biện pháp này không áp dụng đối với vận chuyển hàng hóa.
Trong khi đó, kể từ ngày 16 tháng 3, thì Nga sẽ hạn chế các chuyến bay thường xuyên tới tất cả các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu.
Ngoại trừ các chuyến bay từ Moscow.
Các thủ đô và ngược lại.